Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định, đã mất tích ở bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm nhận định rằng nạn nhân đến khu vực sông Sài Gòn để tự tử.
Tuy nhiên, về nguyên nhân của vụ việc dẫn đến tự tử thì hiện chưa xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định vụ việc không có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Và trong ngày hôm nay, người nhà của nạn nhân đã hoàn tất các thủ tục để đưa thi thể Nghĩa về quê nhà an táng.